Liên quan đến vụ quán bánh mì chảo cột điện bị tố có giòi bò trong pate, đại diện chuỗi quán ăn cho hay đã quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình sau khi khách phát hiện sự việc vào hôm 7 tháng 5.
Tối ngày 9 tháng 5, Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cột điện quán cho biết quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình.
Vì đã không tuân thủ các nội quy và yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm, chưa quản lý được sát sao nhân viên trong quá trình bảo quản nguyên liệu.
Sự việc đã gây ra hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến khách hàng và uy tín.
Theo ban quản trị chuỗi bánh mì chảo, pate dùng cho bánh mì chảo là loại đóng khuôn được cấp đông.
Chỉ khi sử dụng mới lấy từ tủ cấp đông ra cắt và rán, nguyên liệu được nhập từ tổng hệ thống.
Phía thương hiệu này lý giải việc khách phát hiện giòi bò lúc nhúc trong pate có thể do quá trình.
Bảo quản pate tại cơ sở Thái Bình chưa đảm bảo quy định khiến pate bị hỏng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, đơn vị này đã gọi điện xin lỗi ba khách hàng.
Chuỗi bánh mì chảo này thừa nhận sai sót không chỉ do lỗi phía cơ sở mà còn do lỗi của hệ thống.
Khi chưa giám sát chặt chẽ, thường xuyên các cơ sở tỉnh.
Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cho hay đã thông báo tới tất cả cơ sở trong hệ thống.
Yêu cầu ra soát lại hoạt động vệ sinh và công tác quản lý nhân sự.
Cử cán bộ giám sát tới kiểm tra một lần nữa toàn bộ cơ sở, tránh xảy ra sự việc tương tự.
Ngày 8 tháng 5, mạng xã hội lan truyền đoạn video giòi bò lúc nhúc trong miếng pate.
Tại quán bánh mì trào ở Thái Bình.
Theo tìm hiểu, nhóm khách đến quán gồm 3 người.
Ngay sau khi phát hiện sinh vật lạ trong chảo thức ăn, họ lập tức báo nhân viên.
Dù nhân viên đề nghị đổi cháo mới, nhóm khách từ chối dùng bữa và rời đi.
Đoạn video nhanh chóng gây xôn xao, thu hút hàng nghìn lượt tương tác và hơn 1 triệu lượt xem. Từ thời xưa, các cụ đã có câu ăn no mặc ấm, ý muốn nói trong những nhu cầu cơ bản của con người thì ăn và mặc là nhu cầu thiết yếu được xếp lên hàng đầu. Thế nhưng do điều kiện kinh tế cũng như xã hội chưa thực sự phát triển, chiến tranh lại triền miên.
Con người cũng có nhiều đổi thay, cuộc sống được nâng cấp đã không còn là ăn no mặc ấm mà phải là ăn ngon mặc đẹp.
Mọi người cũng dần chú ý đến vấn đề sức khỏe nhiều hơn.
Vậy nên, đối với thực phẩm càng có nhiều tiêu chí và cách thức lựa chọn.
Đồ ăn không chỉ ngon mà còn cần đẹp mắt, tiện lợi, đảm bảo an toàn.
Hàng loạt quán xá mọc lên như nấm, đủ loại thượng vàng hạ cám.
Từ các nhà hàng sang trọng đến các quán ven đường bình dân, đủ các mức giá cho người dân lựa chọn.
Đặc biệt trong đó nổi lên loại hình kinh doanh.
Quán đồ nướng vỉa hè, bình dân với mức giá chỉ từ 99.000 đến hơn 100.000 cho một suất buffet.
Nói một cách dễ hiểu, bạn chỉ cần trả số tiền 99.000 thì bạn sẽ được ăn no.
Nê, thỏa thích với những món có trong thực đơn của quán.
Đa phần người tiêu dùng chỉ cần nghe những lời quảng cáo có cánh đó.
Sẽ chẳng mảy may suy nghĩ mà lựa chọn các quán kiểu này làm điểm đến.
Thế nhưng có bao giờ bạn đặt ra câu hỏi, với mức giá rẻ đến giật mình như vậy?
Thì chất lượng đồ ăn hay quy trình chế biến.
Có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không.
Mới đây, mạng xã hội bùng nổ trước loạt hình ảnh một khu chế biến đồ ăn.
Được một vị khách hàng ghi lại và đăng tải lên Facebook.
Người này cho hay, mình là khách của quán đồ nướng buffet 99K tên TL.
Ở số 225 phố Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trong lúc ăn, do muốn đi vệ sinh nên người này đã đi giải quyết nhu cầu.
Thế nhưng ác mộng cũng từ đây mà bắt đầu.
Người này cho hay mình choáng váng khi thấy ngay cạnh.
Nhà vệ sinh là khu sơ chế đồ ăn mang ra cho khách.
Qua hình ảnh ghi lại thì đồ ăn được để trên khay xốp mỏng.
Không được bọc hay đậy kín, để thẳng trên nền gạch hoa.
Đáng nói hơn, nền gạch vô cùng bẩn do sàn ướt, cộng thêm người đi lại nhiều.
Khay thịt nhìn cũng tái nhợt, không có dấu hiệu của thịt tươi.
Tiến vào trong khu vệ sinh, vị khách này thật sự kinh hoàng hơn khi phát hiện.
Các xô chậu nổi lõng bõng váng mỡ, máu của các thực phẩm sống.
Và cách đó chưa đến 1 mét là bồn cầu, vốn là nơi có chứa nhiều vi khuẩn.
Tất cả đồ đạc từ tủ lạnh đến xô chậu, giá để đồ đều có bẩn.
Và có vẻ như đã không được vệ sinh sau thời gian dài.
Thử hỏi những thực khách đã từng một lần ăn ở địa chỉ này.
Khi thấy những hình ảnh trên sẽ có phản ứng ra sao?
Liệu họ có cảm thấy muốn nôn thốc nôn tháo khi biết những miếng thịt thơm ngon?
Mình từng ăn đã được sơ chế qua loa ngay trong nhà vệ sinh.
Thậm chí đặt thẳng trên nền gạch.
Cáu bẩn trước khi được tẩm ướp thơm phức và mang ra bàn.
Một nghịch lý khác mà dù có nhiều khách hàng cũng nhận ra.
Tại hầu hết các quán nướng giá rẻ, nhưng cũng chính vì nó rẻ.
Nên họ tặc lưỡi cho qua, đó là trong menu các quán ăn này.
Luôn xuất hiện những món ăn hạng sang như bò Úc, lươn ngỗng hun khói.
Bò tảng, lõi vai, hải sản.
Thế nhưng họ lại được ăn thỏa thích chỉ với số tiền không tưởng.
Câu hỏi đặt ra, liệu những món ăn họ đã cho vào miệng.
Có thực sự giống như.
Quảng cáo hay đã được phù phép bằng phụ gia.
Và che mắt ức giá hời.
Liệu nó có tươi sống hay đã nằm trong tủ đông suốt thời gian dài?
Quay trở lại với câu chuyện về quán nướng 99K.
Bị khách đăng bài phốt về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ngay sau khi bài đăng của vị khách nhận được lượt chia sẻ.
Cũng như bình luận khủng đến từ cư dân mạng.
Sự việc đã được viral trên nền tảng mạng xã hội.
Trở thành đề tài để bàn tán ném đá.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng đề nghị cơ quan chức năng.
Vào cuộc để xử lý theo quy định.
Bất ngờ ngay sau đó lại có thêm bài đăng.
Kèm theo hình ảnh cho thấy giữa tâm bão quán đồ nướng.
Tai tiếng đã thay ra đổi thịt, lột xác trở thành quán bún chả.
Không biết là do cảm thấy bản thân không hợp kinh doanh.
Mặt hàng đồ nướng nên muốn thử sức sang món ăn mới.
Hay đây là cách để tránh bão trong thời điểm hiện tại?
Lãnh đạo phường Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Đã nắm được thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Ủy ban nhân dân phường đã cử cán bộ kiểm tra.
Theo đó, nhà hàng TL đã tự đóng cửa, chuyển đi nơi khác.
Địa chỉ 225 Hàng Bông hiện tại chuyển thành quán bún chả.
Do người khác quản lý.
Công tác kiểm tra cho thấy nhà hàng TL chỉ vừa hoạt động.
Ở địa chỉ 225 Hàng Bông vài tuần, có đăng ký giấy phép kinh doanh.
Có thể thấy, việc đổi biển hiện được thực hiện khá nhanh chóng.
Và được thay đổi từ biển màu đỏ sang biển màu xanh.
Với tên độc lạ bún chả sườn nướng.
Không biết sau khi đổi mặt hàng kinh doanh.
Cửa hàng này có đổi luôn cả chủ hay không?
Tuy nhiên chắc chắn sẽ có nhiều vị không lựa chọn.
Đây là địa điểm ẩm thực mà họ muốn thử.
Vì những hình ảnh về khu bếp bẩn thỉu, mất vệ sinh.
Sẽ mãi in sâu trong tâm trí họ.
Ngày 19 tháng 7, mạng xã hội lan truyền đoạn video.
Ghi lại hình ảnh một con chuột bò lên túi bún.
Trong khi chủ quán đang làm bún cho khách ngay bên cạnh.
Video này được cư dân mạng cho là quay tại một quán bún trộn.
Ở phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tuy nhiên, theo xác minh phản ánh, quán bún trên là một quán vỉa hè.
Trong ngõ 4 Phương Mai, đối diện Bệnh viện Bạch Mai.
Vụ việc đã gây xôn xao trong dư luận, khiến nhiều thực khách.
Rùng mình, ghê sợ, lo ngại về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo bà Nguyễn Thị Ngọc Bích, 59 tuổi, chủ quán bún mọc.
Nơi xảy ra sự việc, quán đã tạm dừng hoạt động.
Tại cửa hàng và trên toàn bộ ứng dụng đặt hàng trực tuyến.
Ngay khi đoạn clip về quán bị lan truyền trên mạng, bà Bích cho hay, thời điểm xảy ra sự việc là ngày 19 tháng.
7, tôi đang chuẩn bị đồ, khi đó vì khách đông nên tôi không để ý. Chỉ khi nam shipper đang đợi bảo có chuột, tôi mới ngoảnh sang nhìn thấy đã vô cùng hoảng hốt và sợ hãi. Tôi hét lớn lên và gọi chồng mình. Sau đó cả nam shipper và chồng tôi cầm cái ghế đuổi con chuột đi. Con chuột này khá lì.
Biết sợ người. Ngay sau khi sự việc được đăng tải, Ủy ban nhân dân phường Phương Mai cũng đã mời bà lên trụ sở làm việc. Bà cũng thừa nhận đây là sự cố không may.
Bà Bích cho biết, khi biết clip được đăng tải và chia sẻ.
Rộng rãi, bà và chồng rất suy sụp và áp lực.
Chủ quán này cho biết thêm, đây là quán của gia đình bà.
Đã bán ở đây gần 30 năm và chưa từng chứng kiến sự việc như vậy.
Quán cũng chưa bao giờ nhận phản hồi góp ý về vấn đề gì.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bà Bích khẳng định, quán tôi rất sạch sẽ, tôi vẫn ngồi đây.
Bán bao nhiêu năm, từ xưa đến nay chưa xảy ra vấn đề gì bao giờ.
Người phụ nữ lớn tuổi phân trần.
Tính tôi bao năm nay làm rất cẩn thận, trước tôi bán ở đầu ngõ.
Nhưng hơn 10 năm nay, tôi lui về bán ngay trước cửa nhà.
Không gian chật chội, ít người qua lại.
Nên tôi đăng ký cả ứng dụng đặt đồ ăn nhanh.
Sau sự việc tôi đã ngừng bán.
2 ngày nay tôi mệt mỏi không thể chợp mắt nổi.
Thế nhưng, lời giải thích và khẳng định về độ sạch sẽ.
Của người phụ nữ này không được dư luận phản ứng tích cực.
Rất nhiều người cho rằng nếu quán thực sự sạch sẽ.
Sẽ không có chuyện chuột xuất hiện.
Và thản nhiên ăn bún như vậy.
Có người còn cho rằng con chuột này không sợ người.
Hành động thản nhiên giống như đã làm việc này rất nhiều lần.
Liên quan đến vụ việc ngày 22 tháng 7.
Bà Bùi Thị Hằng Nga, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phương Mai cho biết.
Từ ngày 19 đến 20 tháng 7, phường đã thành lập đoàn kiểm tra đến quán bún này.
Theo bà Nga, quán bún trong đoạn clip nói trên thuộc ngõ 4 phố Phương Mai, phường Phương Mai.
Đây là quán ăn vỉa hè, chuyên kinh doanh bún mọc, bún chân giò.
Vị Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phương Mai cho biết thêm.
Đoàn kiểm tra xác định quán bún của bà Bích vi phạm ba lỗi trong kinh doanh.
Gồm không có bàn, tủ, kệ, giá, thiết bị, dụng cụ.
Theo quy định của pháp luật để bày bán thức ăn.
Thức ăn không được che đậy, ngăn chặn bụi bẩn, côn trùng, động vật gây hại.
Không sử dụng găng tay khi tiếp xúc với thực phẩm chín, thức ăn ngay.
Với những lỗi trên, đoàn kiểm tra đề xuất xử phạt đối với bà Bích.
Dựa vào điểm a, b, c khoảng 1 điều 16.
Nghị định 115/2018 NDCP ngày 4 tháng 9 năm 2018.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Tổng số tiền chủ cơ sở phải nộp phạt khoảng từ 2 đến 3 triệu đồng.
Bà Nga cho biết thêm, chuột là động vật mang bệnh truyền nhiễm.
Quầy hàng lại gần các cổng bệnh viện lớn.
Nên phường đã yêu cầu chủ quán tạm ngừng kinh doanh thực phẩm.
Đồng thời phải tổng vệ sinh.
Làm sạch toàn bộ khu vực bán hàng cũng như các dụng cụ bán hàng.
Sau này mở lại, bà Bích buộc phải cam kết đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồ ăn phải đặt trong tủ kính.
Người bán không thể lơ là để đồ ăn bên ngoài tủ kính được.